Chủ tịch ASEAN năm 2020. Hai thủ tướng khẳng định Việt Nam và Na Uy ủng hộ các nỗ lực thúc đẩy hòa bình, ổn định, hợp tác và hữu nghị tại khu vực Đông Nam Á, tái khẳng định tầm quan trọng của việc bảo đảm tự do, quyền và nghĩa vụ được quy định trong Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển, kêu gọi các bên liên quan giải quyết tranh chấp thông qua biện pháp hòa bình và tuân thủ luật pháp quốc tế. Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc mời Thủ tướng Erna Solberg thăm lại Việt Nam. Thủ tướng Erna Solberg.
Đã vui vẻ nhận lời. Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Na Uy, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội kiến nhà vua Na Uy Harald Đệ Ngũ. Tại buổi hội kiến, Thủ tướng chuyển tới nhà vua lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nhà vua Harald Đệ Ngũ đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai thủ tướng.
Nhờ Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời thăm hỏi, chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư Chủ tịch nước và mời Tổng Bí thư Chủ tịch nước thăm Na Uy.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết, Chính phủ và nhân dân Việt Nam luôn coi trọng củng cố và tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống và hợp tác nhiều mặt với Na Uy.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chuyển lời mời của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, mong sớm được đón nhà vua và Hoàng gia Na Uy thăm lại Việt Nam.
Nhà vua Haran đã vui vẻ nhận lời.
Tỉnh ủy Vĩnh Long vừa tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Và biểu dương khen thưởng những tập thể cá nhân xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh năm 2018. Qua.
3 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, Vĩnh Long đã xuất hiện rất nhiều mô hình mới, cách làm hay, góp phần phát triển kinh tế, giảm nghèo, giữ gìn an ninh trật tự, nâng cao năng lực cạnh tranh. Trong năm
Năm 2018, toàn tỉnh có 45 trên 89 xã được công nhận xã nông thôn mới và công nhận 8 phường thị trấn đạt chuẩn đô thị văn minh.
Quỹ vì người nghèo đạt trên 62,3 tỷ đồng, xây dựng mới và sửa chữa trên 1.600 căn nhà cho hộ nghèo, tỷ lệ hộ nghèo còn 2,6.
Dịp này, Tỉnh ủy Vĩnh Long đã biểu dương, khen thưởng 20 tập thể và 25 cá nhân có thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đoàn lãnh đạo của Ban Tổ chức Trung ương, Bộ Kế hoạch và Đầu tư đã tổ chức hội nghị triển khai quyết định của Ban Bí thư Trung ương Đảng về công tác cán bộ. Đối với.
Đồng chí Võ Thành Thống, Phó Bí thư Thành ủy, Chủ tịch UBND thành phố Cần Thơ và đồng chí Lê Quang Mạnh, Ủy viên Ban cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Theo đó, đồng chí Võ Thành Thống sẽ thôi tham gia Ban Chấp hành, Ban Thường vụ và thôi giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ, nhiệm kỳ 2015-2020 để nhận nhiệm vụ mới.
Trước đó, Thủ tướng đã có quyết định bổ nhiệm ông Võ Thành Thống giữ chức Thứ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Đồng chí Lê Quang Mạnh thôi tham gia Ban cán sự Đảng Bộ Kế hoạch và Đầu tư và giữ chức Phó Bí thư Thành ủy Cần Thơ nhiệm kỳ 2001.
Phát biểu sau khi trao các quyết định, đồng chí Mai Văn Chính, Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương đề nghị.
Ở cương vị công tác mới, các đồng chí Võ Thành Thống và Lê Quang Mạnh tiếp tục phát huy năng lực trong công tác và hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Thưa quý vị, lễ khai mạc lễ hội văn hóa ẩm thực Việt Nam vừa được diễn ra tại khu tổ hợp đa chức năng Hà Nội Moscow Incentra ở Liên bang Nga.
Đây là sự kiện nằm trong khuôn khổ năm chéo Việt Nam Liên bang Nga năm 2019 do Đại sứ quán Việt Nam tại Liên bang Nga.
Vụ Giao lưu Văn hóa và UNESCO, Bộ Ngoại giao và Incentra phối hợp tổ chức.
đến với lễ hội khách tham quan thực sự được đắm mình trong một khu tổ hợp đa chức năng hà nội mascova incentra ở liên bang nga
Không gian ẩm thực Việt Nam độc đáo và thú vị, thưởng thức nhiều món ăn truyền thống.
Mang hương vị đặc trưng, hấp dẫn của ba miền Bắc Trung Nam.
Được chế biến bởi đội ngũ đầu bếp nổi tiếng và chuyên nghiệp đến từ khắp các tỉnh thành lớn của Việt Nam.
Tại đây, khách tham quan lễ hội còn có cơ hội được thưởng thức triển lãm ảnh Cảm xúc nước Nga.
Với những hình ảnh về tình cảm quý mến, chân thành của người dân Việt Nam đối với một nước Nga thân thiết, vĩ đại và bao dung.
Trong thời gian qua đối với người dân Liên bang Nga nói chung và ở thủ đô Moscow nói riêng.
Những món ăn Việt Nam đang ngày càng trở nên phổ biến và quen thuộc.
Thưa quý vị, 47 năm về trước, trong những ngày tháng 5, quân và dân hai nước Việt Lào đã bắt đầu chiến dịch giải phóng cánh đồng Chum.
Chiến dịch này cho tới nay vẫn được xem là mốc son ghi dấu tình hữu nghị giữa nhân dân hai nước Việt Lào anh em.
Và trong những ngày tháng năm này, cánh đồng chum lại đánh dấu bước phát triển mới của tình hữu nghị đó.
và những ngày tháng sáu này cánh đồng chung lại đánh dấu bước phát triển mới của tỉnh hữu nghị
Phía Việt Nam, công ty Vinamilk có năng lực công nghệ, có tiềm lực tài chính và đã thể hiện quyết tâm phát triển đàn bò bằng công nghệ hiện đại.
Và với truyền thống tin tưởng lẫn nhau của nhân dân hai nước, chúng tôi tin rằng dự án sẽ thành công và góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế Lào.
Cũng như mang lại hiệu quả kinh tế xứng đáng cho những nỗ lực của Vinamilk.
Những dây thép gai của 50 năm trước nay đã không còn.
Những đồn bốt được thay bằng những nhà điều hành.
Và ông Việt đi qua hơn nửa đời người, càng tin tưởng hơn về một tương lai tươi đẹp trên cánh đồng này.
Tương lai mà những cựu chiến binh như ông đã góp phần vun đắp từ mấy mươi năm trước.
Tiếp nối chương trình, tình trạng kẹt xe tại thành phố Hồ Chí Minh ngày càng diễn ra gay gắt.

thưa quý vị báo cáo triển vọng đầu tư tư nhân năm hai nghìn mười chín do hãng kiểm toán và tư vấn doanh nghiệp grand taunton việt nam vừa đưa ra nhận định
Việt Nam là một trong ba điểm đến hấp dẫn dòng đầu tư tư nhân nhất Đông Nam Á.
Đứng đầu Đông Nam Á là Singapore có 141 thương vụ với giá trị 7 tỷ đô la Mỹ. Thứ hai là Indonesia 42 thương vụ với hơn 1,6 tỷ đô la Mỹ.
Việt Nam đã có số lượng thương vụ tăng vượt trội 38 thương vụ, tăng 41% và giá trị giao dịch tăng tới 285%, 1,6 tỷ usd.
Đây là mức kỷ lục trong 10 năm nay.
Grant Thornton cho biết 34% số nhà đầu tư được hỏi đã đánh giá Việt Nam là điểm đến đầu tư hấp dẫn.

Yếu tố tạo nên sự hấp dẫn chính là hệ sinh thái khởi nghiệp của Việt Nam được đẩy mạnh trong năm 2015.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức hội thảo khoa học quốc tế với chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh trong mạng lưới thành phố thông minh ở ASEAN, cơ hội và thách thức.
Tại hội thảo, đại diện các quốc gia đang xây dựng thành phố thông minh chia sẻ nhiều kinh nghiệm quý trong việc xây dựng và phát triển.
Những cơ hội và thách thức trong thời đại công nghệ 4.
Qua đây, lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh có cái nhìn tổng quan về các mô hình đô thị thông minh trong khu vực.
Từ đó vạch ra hướng đi đúng đắn cho việc phát triển đề án xây dựng thành phố thông minh.
Đề án xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành thành phố thông minh giai đoạn 2017-2020, tầm nhìn 2025 được công bố vào cuối năm 2017.
Trong đó mục tiêu tổng quát cho giai đoạn 2017 đến 2020 là đảm bảo tốc độ tăng trưởng kinh tế.
Hướng đến kinh tế tri thức, kinh tế số, quản trị đô thị hiệu quả trên.
Sở dự báo, nâng cao chất lượng môi trường sống và làm việc, tăng cường sự tham gia giám sát của người dân.
Việc nhà nước giao đất để các chủ đầu tư thực hiện triển khai dự án là một bước đi đúng trong quá trình phát triển kinh tế văn hóa của thủ đô.
Tạo điều kiện để phân bổ dân cư hợp lý nhằm nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Tuy nhiên, có một thực trạng đang tồn tại từ nhiều năm nay, đó là việc có không ít các dự án khu đất đang bị bỏ hoang giữa lòng thủ đô.
Gây ra những thiệt hại lớn đến sự phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Đầu năm 2019, nổi lên cơn sốt đất nền khu vực vùng ven với hiện tượng tăng giá cục bộ diễn ra tại nhiều địa phương trên cả nước.
Tuy nhiên, trái ngược với sự sôi động từ việc mua bán đất nền tại nhiều nơi.
Lại là khung cảnh những lô đất bỏ hoang được rào chắn kéo dài hàng trăm mét, bên trong cỏ dại mọc xanh tốt như thế này.
Thời gian qua, tôm càng đỏ có xuất xứ từ Trung Quốc xuất hiện tại Việt Nam đang dấy lên những lo ngại bởi loài sinh vật ngoại lai này được phát ra môi trường tự nhiên sẽ là mối nguy hại cho môi trường và sản xuất nông nghiệp tại nước ta.
Hiện nước ta đã có đầy đủ chế tài xử phạt với các hành vi nuôi và tiêu thụ các loại tôm này và mức hình phạt cao nhất là có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Để làm rõ vấn đề này thì phóng viên của Truyền hình Nhân dân đã có cuộc trao đổi với ông Lê Trần Nguyên Hùng, Phó vụ trưởng phụ trách vụ bảo tồn và phát triển nguồn lợi thủy sản, Tổng cục Thủy sản, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Xin cảm ơn ông đã tham gia trả lời phỏng vấn của Truyền hình Nhân dân.
Thưa ông, trước thực trạng loài tôm càng đỏ xuất hiện tại Việt Nam được dùng như là một loại thực phẩm để tiêu thụ thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công văn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố về việc là phải kiểm soát loài sinh vật ngoại lai này.
Vậy xin ông cho biết là loài tôm càng đỏ thì có tác động như thế nào đối với môi trường cũng như là nền nông nghiệp của nước ta?
Về mặt tập tính thì nó là một cái loài nó thích đào hang, thích ứng với lại mọi cái điều kiện về mặt thời tiết, khí hậu, dễ sinh sản, nó ăn.
Tạp phàm ăn, nó ăn các cái loài động thực vật, ăn thịt lẫn nhau và nó ăn những cây lúa, những cái búp non, nó gây hại đến cái loài bản địa.
Và đặc biệt con tôm càng đỏ thì nó gây bệnh đối với lại các cái loài khác, đặc biệt là tôm, thì nó tác động rất là lớn đến hệ sinh thái, đến đê, đến điều.
Nếu mà chúng ta không có ngăn chặn kịp thời.
Thì nó ảnh hưởng rất xấu đến cái đa dạng sinh học, đến cái nguồn lợi hải sản, đến cái sản xuất nông nghiệp của chúng ta.
Trước những tác hại của sinh vật ngoại lai này thì Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã và đang triển khai những cái giải pháp gì để có thể ngăn chặn cái sự phát triển và sự xuất hiện của loài tôm càng đỏ tại Việt Nam thưa ông?
Ngành nông nghiệp và cũng như ngành thủy sản, chúng tôi là Bộ trưởng cũng đã chỉ đạo.
Thứ nhất là phải tập trung các lực lượng, đặc biệt các lực lượng như hải quan, biên phòng, thị trường.
Thanh tra nông nghiệp là phải cùng vào cuộc để mà ngăn chặn kịp thời cái việc nhập lậu.
Khi mà đã vào thì ở địa phương phải có cái kế hoạch kiểm soát, có biện pháp để phòng ngừa, sau đó khoanh vùng, cô lập và tiêu diệt nó.
Các cái lực lượng thị trường phải tăng cường phối hợp với lại truyền thông, tuyên truyền cho người dân, cho những người buôn bán hải sản, rồi các cái nhà hàng hiểu được cái tác hại của các loài này.
Và những cái hành vi đó là trái với quy định.
Với cái hành vi mà nuôi và tiêu thụ loài tôm càng đỏ này thì chế tài xử phạt sẽ như thế nào thưa ông?
Thứ nhất là đối với lại cái sinh vật ngoại lai mà những hành vi vi phạm pháp luật liên quan thì đã được quy định tại cái Nghị định 155 về xử lý vi phạm trong bảo vệ môi trường.
Điều 246 của Bộ luật Hình sự 2015 cũng đã quy định.
Cái chế tài xử phạt rất là nặng. Có thể là mức phạt đối với hành chính thì từ 20 triệu cho đến gần 1 tỷ đồng, còn thậm chí là hành sự.
Một lần nữa xin cảm ơn ông.
Thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên tiến tới xây dựng đô thị Ô Loan trở thành điểm du lịch và sản xuất nuôi trồng thủy sản theo quy hoạch.
Tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa tổ chức hội nghị triển khai đề án bảo vệ, khôi phục và phát triển rừng bền vững vùng Tây Nguyên giai đoạn 2016-2030 vừa được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt.
Theo mục tiêu của đề án.
Đến năm 2030, nâng tỷ lệ che phủ rừng Tây Nguyên lên 49,2%.
Nhằm ngăn chặn đẩy lùi tình trạng mất rừng.
Từng bước khôi phục phát triển rừng bền vững.
Bảo vệ môi trường sinh thái.
Bảo tồn đa dạng sinh học.
Cung cấp dịch vụ môi trường rừng.
Góp phần phát triển kinh tế xã hội khu vực Tây Nguyên.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án bảo vệ.
Khôi phục và phát triển rừng bền vững vùng Tây Nguyên giai đoạn 2016-2030.
Với tổng vốn hơn 28,5 nghìn tỷ đồng.
Với mục tiêu cụ thể.
Đến năm 2030, diện tích rừng Tây Nguyên đạt khoảng 2,72 triệu hectare.
Nâng tỷ lệ che phủ lên 49,2.
Để triển khai thực hiện tốt đề án.
Các tỉnh Tây Nguyên cần quyết liệt hơn trong công tác quản lý.
Bảo vệ và phát triển rừng gắn với trách nhiệm cụ thể.
Coi trọng việc phát triển lâm nghiệp công nghệ cao.
Cải thiện sinh kế, phát triển lâm nghiệp theo chuỗi giá trị và cấp chứng chỉ rừng.
Thưa quý vị, đã hơn 3 tháng kể từ khi dịch tả lợn châu Phi vào Việt Nam.
Việc phòng chống dịch tuy đã được triển khai quyết liệt.
Thế nhưng đến thời điểm hiện tại thì nhiều địa phương đã xuất hiện những khó khăn.
Về nguồn nhân lực trong công tác phòng chống dịch tả lợn châu Phi.
Hiện dịch tả lợn châu Phi đang có diễn biến phức tạp và mở rộng phạm vi lây lan.
Đến nay dịch đã xảy ra ở 30 tỉnh thành.
Với tổng số lợn bị tiêu hủy lên đến 1,2 triệu con, chiếm hơn 4% đàn lợn ở Việt Nam.
Ngoài ra do lực lượng cán bộ thú y mỏng.
Ở cấp xã, chỉ có một cán bộ phải bao quát nhiều thôn, khiến công tác phòng chống dịch gặp khó khăn.
Nói chung là trong lúc này thì quả thật là vất vả.
Phải nói có trồng lúc này như thế.
Đấy, bây giờ như chúng tôi bây giờ đang dàn trải đi.
Trong lúc này thì là quá tải.
Với cái công việc của xã tôi nó lớn, số lượng lợn nó như vậy.
Thì cũng mong là các cấp là tạo điều kiện hỗ trợ cho anh em đỡ vất vả.
Theo quy định, mức thủ lao cho người tham gia phòng chống dịch bệnh là 100.000 đồng một ngày đối với ngày thường.
Và 200.000 đồng một ngày đối với ngày nghỉ là thấp so với ngày công thực tế.
Do vậy, việc huy động các lực lượng tham gia phòng chống dịch bệnh tại nhiều địa phương gặp nhiều khó khăn.
Nhất là trong thời gian kéo dài.
Kinh phí thì đối với lại Bắc Giang nói chung và nói riêng thì cũng rất là hạn hẹp.
Vì là hiện tại đến giờ phút này thì.
Kinh phí để hỗ trợ cho người đi làm thì nó chưa xứng đáng so với ngày công lao động.
Mà đặc biệt lại vất vả sáng sớm cho đến tối muộn.
Thì đối với lại cái mức hỗ trợ là 100.000 ngày thường và 200.000 ngày nghỉ của Chủ nhật.
Thì nó chưa đảm bảo, đề xuất đến cơ quan cấp trên.
Thứ nhất là sửa đổi cái hỗ trợ cho người trực tiếp đi làm.
Thì nó cao hơn, nó tương xứng với lại ngày công lao động của lao động phổ thông.
Với lực lượng mỏng, kinh phí hỗ trợ thấp.
Nếu xảy ra tình hình trong một xã xuất hiện nhiều ổ dịch.
Nhiều hộ dân báo dịch tại nhiều thôn.
Thì một cán bộ thú y sẽ không thể có mặt ngay để thực hiện tốt công tác dập dịch.
Do tính chất phức tạp về tình hình an ninh trật tự tại các địa phương vùng biên giới.
Vừa qua, Công an tỉnh Long An đã tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch phối hợp.
Vận động toàn dân phòng chống tội phạm, bảo vệ an ninh biên giới.
Bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến quốc lộ số 62 và năm huyện biên giới.
Trong 5 tháng đầu năm 2019.
Công an Long An đã bắt giữ được 4 vụ vận chuyển ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Trong đó có một vụ vận chuyển với số lượng 64 kg.
Và mới đây nhất, ngày 2 tháng 5, Công an thị xã Kiến Tường tiếp tục bắt thêm một đối tượng.
Vận chuyển 5 kg ma túy từ Campuchia về Việt Nam tiêu thụ.
Ngành chức năng đã bắt và tịch thu hơn 500.000 gói thuốc lá nhập lậu.
Trước tình hình trên, Công an Long An đã chỉ đạo các địa phương tăng cường các giải pháp.
Về công tác đấu tranh có hiệu quả với các tội phạm.
Và phải gắn liền với chương trình phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Là một trong nhiều giải pháp làm giảm tội phạm và tệ nạn xã hội.
Cũng trong sáng ngày 24 tháng 5, Công an tỉnh Điện Biên đã tổ chức lễ phát động phong trào thi đua.
Cán bộ, công chức, viên chức thi đua thực hiện văn hóa công sở.
Và phong trào thi đua đặc biệt kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ.
An ninh Tổ quốc. Đợt thi đua nhằm mục đích tạo sự chuyển biến mạnh mẽ về nhận thức.
Hành động của cấp ủy, lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Về ý thức tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao ý thức đạo đức công vụ, đạo đức nghề nghiệp.
Tăng cường kỷ cương, kỷ luật hành chính, quy tắc ứng xử về điều lệ công an nhân dân.
Bảo đảm trách nhiệm, minh bạch trong thực thi nhiệm vụ, đáp ứng yêu cầu phục vụ nhân dân.
Trong phần tin tức quốc tế, EU sẽ không đàm phán lại thỏa thuận Brexit.
Nổ tại thành phố Lyon của Pháp, ít nhất 8 người bị thương.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa tuyên bố sẽ từ chức vào ngày 7 tháng 6 tới đây.
Vì không thể thuyết phục được Quốc hội thông qua thỏa thuận Brexit đã đạt được với Liên minh châu Âu EU.
Nhưng như vậy không có nghĩa là EU sẽ đàm phán Brexit với nước Anh một lần nữa.
Người kế nhiệm bà May có là ai.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte khẳng định thỏa thuận Brexit đạt được dưới thời Thủ tướng May.
Vẫn được sử dụng trên bàn đàm phán, bất chấp những bất ổn xung quanh tiến trình Brexit đang ngày càng gia tăng.
Ông cũng cho rằng thế bế tắc hiện nay trong vấn đề Brexit không phải lỗi của Thủ tướng May.
Thủ tướng Hà Lan từ chối bình luận về những ứng cử viên có thể thay thế Thủ tướng May.
Song cho biết sẽ theo dõi chặt chẽ tình hình chính trường Anh trong thời gian tới.
Cùng ngày, cựu Ngoại trưởng Anh.
Và hiện là nghị sĩ của đảng bảo thủ, ông Boris Johnson khẳng định sẽ tranh cử chức Thủ tướng Anh.
Ông cũng nhận định nước Anh sẽ ra khỏi EU vào ngày 31 tháng 10.
Kèm theo một thỏa thuận hoặc không có thỏa thuận nào.
Và ngay sau khi Thủ tướng Anh có quyết định từ chức thì người dân của London.
Đã tỏ ra thận trọng hơn đối với tiến trình Brexit dưới thời người kế nhiệm Thủ tướng May.
Nhiều người dân thủ đô London cho rằng quyết định từ chức của bà May là đúng đắn.
Và giờ là thời điểm để tìm kiếm một nhà lãnh đạo mới nhằm cứu vãn tiến trình Brexit.
Bà May không phải là một doanh nhân và không biết cách để đạt được một thỏa thuận.
Bà ấy đã đưa ra những bước đi quá sớm và đó không phải là một kế hoạch tốt.
Tuy nhiên, một số người lại bày tỏ sự ủng hộ đối với bà May.
Và cho rằng sẽ không có quá nhiều khác biệt trong tiến trình Brexit dưới thời người kế nhiệm bà May.
Tôi không tán thành cách mọi người đối xử với bà May và tôi không nghĩ rằng thủ tướng mới.
Của Anh có thể làm được những điều tốt hơn. Đó là cảm nghĩ của tôi.
Tôi nghĩ rằng đây là nhiệm vụ không hề đơn giản đối với bà May.
Đã đến lúc nước Anh cần có một nhà lãnh đạo mới.
Nhưng tôi nghĩ rằng người này sẽ không mang đến nhiều sự khác biệt cho đất nước.
Chúng tôi sẽ ở lại EU hoặc là ra đi mà không có thỏa thuận nào.
Tôi mong rằng sẽ có một kết quả tốt.
Giới phân tích nhận định, quyết định từ chức của Thủ tướng May.
Có thể làm nghiêm trọng hơn nữa cuộc khủng hoảng Brexit hiện nay tại Anh.
Cũng như làm gia tăng nguy cơ.

Đêm qua, theo giờ Việt Nam, một vụ nổ đã xảy ra tại thành phố Lyon.
Miền đông nam của nước Pháp, khiến ít nhất là 8 người bị thương.
Và hiện nước Pháp đang tiến hành điều tra vụ việc theo hướng một vụ tấn công bằng bom thư.
Vụ nổ xảy ra vào khoảng 5 giờ 30 phút chiều theo giờ địa phương.
Tại một khu phố đi bộ ở trung tâm thành phố Lyon, Pháp.
Khu vực xung quanh hiện trường đã được sơ tán nhằm bảo đảm.
An toàn. Nguồn tin cảnh sát cho biết vụ nổ xuất phát từ một bưu kiện nghi ngờ là bom.
Bên trong có chứa nhiều đinh vít và được đặt trước cửa một tiệm bánh.
Trong số 8 nạn nhân, không có ai trong tình trạng nguy kịch.
Ngay sau vụ nổ, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron gọi đây là một vụ tấn công.
Và cho biết vẫn chưa có bất cứ trường hợp nào thiệt mạng được ghi nhận.
Bên cạnh đó, ông cũng gửi lời hỏi thăm tới những nạn nhân bị thương trong vụ việc này.
Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa tuyên bố sẽ đưa khoảng 1.500 binh sĩ cùng nhiều.
Máy bay trinh sát và chiến đấu cơ đến Trung Đông.
Trong bối cảnh căng thẳng giữa Mỹ và Iran vẫn đang gia tăng.
Tổng thống Donald Trump cho biết việc triển khai quân đội đến Trung Đông chủ yếu là để phòng vệ.
Đợt điều động này bao gồm cả máy bay trinh sát, chiến đấu cơ và kỹ sư.
Trong tổng số 1.500 binh sĩ vốn đang ở Trung Đông để giám sát hệ thống tên lửa Patriot.
Được gia hạn thời gian triển khai.
Khoảng 70.000 lính Mỹ đang đóng quân tại khu vực.
Các quan chức Lầu Năm Góc cho rằng.
Việc triển khai thêm quân là cần thiết do Mỹ nghi ngờ Iran đứng sau vụ phá hoại.
Bốn tàu hàng neo đậu trên vịnh Oman và cuộc tấn công nhằm vào một đường ống dẫn dầu của Ả Rập Xê Út.
Ngoại trưởng Iran Mohammed Javad Zarif cho biết.
Những căng thẳng giữa hai nước sẽ để lại những hậu quả đau thương và Tehran không muốn điều đó xảy ra.
Còn Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo tuyên bố Washington không khiêu khích Iran.
Ngay cả khi lợi ích của Mỹ ở Trung Đông đang bị đe dọa.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.